Dùng súng để khống chế con tin rồi cố thủ trong một ngôi nhà. Vụ việc xảy ra vào sáng nay tại xã Bảo Quang, tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Long Khánh cho biết đến trưa nay đã khống chế được đối tượng.
Thông tin ban đầu khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 11, Công an xã Quang Trung, huyện Thống Nhất kiểm tra nhà nghỉ Khánh Ngọc trên địa bàn.
Phát hiện đối tượng Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh, sinh năm 1986, chú huyện Xuân Lộc với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lúc này đối tượng bỏ chạy ra khỏi nhà nghỉ và mang theo một khẩu súng.
Sau khi tẩu thoát, đối tượng đã dùng súng khống chế một người dân đang điều khiển xe máy, yêu cầu chở đi trốn.
Tuy nhiên, khi đi được khoảng 2 km, người dân này đã tìm cách bỏ chạy để lại xe máy.
Đối tượng Hoàng Anh tiếp tục cướp xe máy của người dân này chạy về nhà ở xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc.
Khi về đến nhà, Hoàng Anh lại dùng súng khống chế em trai là Đinh Ngọc Lê Duy Anh, yêu cầu lấy xe tải chở đi trốn.
Trên đường đi từ Xuân Lộc đến thành phố Long Khánh thì bị lực lượng công an chốt chặn kiểm tra.
Lúc này đối tượng bất ngờ nhảy xuống xe bỏ chạy vào một ngôi nhà của người dân ở xã Bảo Quang cố thủ.
Khống chế người bên trong ngôi nhà, đồng thời yêu cầu lực lượng công an bố trí một xe máy để trốn thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 12 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng, đảm bảo an toàn tính mạng người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một súng bắn đạn trì, hai xăng tự chế.
Tối qua 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu ra lệnh bắt khẩn cấp ông Nguyễn Văn Tuấn.
64 tuổi, trú thành phố Vũng Tàu, nguyên trưởng phòng tiếp công dân thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, khi bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, thư ký Tòa nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Đến nhà ông Nguyễn Văn Tuấn để giao các văn bản của Tòa nhân dân tp Vũng Tàu.
Ông Tuấn đã liên tục có lời lẽ xúc phạm thư ký này và những người đang làm việc tại Tòa nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Cũng như không nhận các văn bản được đưa đến.
Bà Ngọc thông báo nếu ông Tuấn không nhận sẽ niêm yết các văn bản này ở trước nhà ông Tuấn.
Đồng thời lập biên bản về việc niêm yết văn bản.
Sau khi dán niêm yết xong, bà Ngọc đi về thì ông Tuấn chạy theo xúc phạm và lao đến.
Dùng tay tát vào mặt bà Ngọc, bắt bà Ngọc quay lại gỡ bỏ các văn bản trên.
Do bị tấn công và bị ông Tuấn dồn ép liên tục, bà Ngọc.
Quay lại gỡ các văn bản vừa niêm yết.
Được biết năm 2012, ông Tuấn đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xử phạt 4 năm tù về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Bị truy nã do có liên quan đến vụ án trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Lê Hiếu sinh năm 1989, chú huyện Tuy Phước.
Vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Trước đó trong khoảng.
Thời gian từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2020 liên quan đến vụ án trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Nguyễn Lê Hiếu đã có hành vi tiêu thụ 5 chiếc xe máy do người khác phạm tội mà có.
Bị công an thành phố Quy Nhơn khởi tố bị can.
Trong quá trình cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra.
Nguyễn Lê Hiếu đã rời khỏi địa phương không có lý do chính đáng nên công an Quy Nhơn ra lệnh truy nã.
Với quyết tâm giảm thiểu tai nạn giao thông có nguyên nhân từ hệ thống hạ tầng.
Trong năm 2021, Đà Nẵng đã và đang tập trung xử lý dứt điểm 11 vị trí là điểm đen.
Điểm tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn đang tồn tại trên địa bàn thành phố.
Đến nay, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông đã cải tạo và khắc phục được 7 trên 11 vị trí.
Và dự kiến là đến cuối năm nay sẽ hoàn thiện việc cải tạo.
Vòng xuyến Xô Viết Nghệ Tĩnh, Nguyễn Hữu Thọ là một trong những nút giao phức tạp, thường xuyên gây xung đột ùn tắc.
Nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe.
Đầu kéo, container và xe máy liên tục xảy ra.
Để xóa bỏ nút giao phức tạp, thời điểm này, Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng đang cải tạo.
Xóa bỏ vòng xuyến, lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu giao thông chạy bằng 3 pha để phân tách làn xe, đảm bảo lưu thông.
Thuận lợi quá là tách được cái dòng xe.
Container chạy liên tục, chạy một cái pha đèn riêng thì sẽ điểm xung đột sẽ hạn chế mức thấp nhất để mà không ảnh hưởng đến nặng.
Và có bố trí một số dòng xe rẽ phải để hạn chế mà ùn ứ tại vị trí nút.
Trong năm 2021, Đà Nẵng đang cải tạo 11 nút giao thông tiềm ẩn gây tai nạn.
Trong đó, hai quận có điểm đen nhiều nhất là quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn với 9 vị trí, Thanh Khê 2 vị trí.
Hiện nay tại một số nút giao đặc biệt nguy hiểm như ngã tư Hồ Xuân Hương, Ngô Quyền, Mê Linh, Nguyễn Lương Bằng cũng đẩy nhanh tiến độ hoàn thành.
Dịch bệnh xảy ra kéo dài và thiên tai.
Bão lũ cho nên là cái công tác thi công gặp rất nhiều khó khăn.
Riêng cái phần mà để khắc phục cái hệ thống phần ngầm để cải tạo được cái phần hệ thống phía trên thì nhà thầu cũng đã cố gắng tổ chức các biện pháp để bảo đảm về yêu cầu kỹ thuật.
Thời tiết mà bảo đảm điều kiện thuận lợi thì nhà thầu sẽ cố gắng trong tháng 12 sẽ hoàn thành cái công trình này.
Ngoài cải tạo nút giao trong nội thành.
Ở thời điểm này.
Trung tâm đang gấp rút sửa chữa, xử lý hư hỏng mặt đường quốc lộ 1 và quốc lộ 14B với tổng kinh phí hơn 12 tỷ đồng.
Đây là tuyến giao thông huyết mạch Bắc Nam.
Mỗi ngày có hàng chục nghìn xe trọng tải lớn di chuyển nên nguy cơ dẫn đến tai nạn là rất lớn.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến cũng phối hợp điều tiết, giãn cách phương tiện, đảm bảo an toàn lưu thông.
Chúng tôi cũng phối hợp với lại cái đơn vị thi công, cũng điều tiết, điều hòa để hướng dẫn các phương tiện đi chậm lại cho không có gây ùn tắc, để đảm bảo cho cái công trình vừa công trình thi công và đảm bảo cái phương tiện đi lại cho an toàn.
Việc nâng cấp, cải thiện an toàn kết cấu hạ tầng giao thông là giải pháp quan trọng, bởi đây là điều kiện cần thiết để người và phương tiện lưu thông an toàn và góp phần kéo giảm các vụ tai nạn xảy ra.
Hoạt động tín dụng đen vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước và tỉnh Quảng Nam cũng không nằm ngoài thực trạng chung này.
Đáng chú ý là hoạt động tín dụng đen không chỉ gây mất an ninh trật tự đi khi mà tiềm ẩn phát sinh các hành vi vi phạm pháp luật khác mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Thành phần được các đối tượng hướng đến là các tiểu thương, những người dân cần tiền gấp để lo liệu cuộc sống nhưng thiếu hiểu biết, ngại hoặc không tiếp cận được với tín dụng ngân hàng nên tìm đến vay nặng lãi.
Thủ tục vay tưởng rất dễ dàng, nhưng thực chất các đối tượng cho vay nặng lãi lại dùng nhiều thủ đoạn để bóc lột người vay đến kiệt quệ.
Cho dù con nợ đã lo đủ số tiền trả, nhưng chúng vẫn tìm cách không nhận, khiến người vay muốn trả cũng không được.
Nếu không trả nợ đúng ngày thì mỗi ngày trễ hạn sẽ bị tính phí phạt rất cao, đồng thời đe dọa hành hung người vay tiền.
Mới đây, một số tiểu thương tại Hội An đã rất hoảng loạn khi đến trình báo việc bị các đối tượng cho vay lãi nặng khống chế.
Mình có việc chi mình nghĩ là hắn đồ chẹt, đồ chém, đồ đủ thứ rồi đó.
Tiền của hắn đưa chị 5 triệu á, là hắn đưa thành hắn trừ phí 500, hắn trừ tiền lửa hơn triệu, còn đưa chị có hơn triệu.
Thời gian qua, Công an Quảng Nam đã liên tiếp triệt xóa nhiều nhóm tín dụng đen, bắt gần 30 đối tượng.
Qua đấu tranh đã có hơn 500 người dân trên địa bàn tỉnh mắc lừa tín dụng đen.
Tuy nhiên, dù đã bị truy quét và triệt phá nhiều tổ chức với hàng chục đối tượng bị bắt, nhưng.
Tín dụng đen vẫn âm ỉ với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Hoạt động cho vay lãi nặng luôn tiềm ẩn phát sinh các hành vi vi phạm khác như đòi nợ thuê.
Bắt giữ người trái pháp luật và tiềm ẩn lây lan dịch bệnh COVID-19. Các đối tượng đòi nợ thường là các đối tượng có tiền án tiền sự, xăm trổ, có thể sử dụng vũ khí nóng để đi đòi nợ.
Vay không trả được đúng hẹn, đe dọa qua điện thoại, trực tiếp đến nhà đe dọa hoặc có các hình thức trấn áp tinh thần, siết hoạt động cho vay, siết tài sản để buộc người vay phải trả tiền. Vì vậy, hoạt động cho vay lãi nặng, tín dụng đen luôn tiềm ẩn nguy cơ phát sinh các hành vi vi phạm pháp luật khác như bắt giữ người trái pháp luật.
Hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng, thậm chí là cưỡng đoạt, cướp tài sản, cố ý gây thương tích, làm mất tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ngoài ra, các đối tượng thường xuyên di chuyển đến nhiều địa bàn khác nhau, tiếp xúc với nhiều người để cho vay thu lẻ.
Không loại trừ các đối tượng này đi qua vùng dịch, tiếp cận người nhiễm bệnh, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh Covid.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, nhu cầu của người vay tiền sẽ lớn, không phải ai cũng có thể tiếp cận được nguồn vốn ngân hàng.
Đây cũng là thời gian hoạt động mạnh của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Lợi dụng tín dụng đen với lãi suất cắt cổ, thực chất là đang vi phạm các quy định của nhà nước về hoạt động tín dụng.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác với các loại hình tín dụng này để tránh hệ lụy khó lường.
Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông hôm nay cho biết.
Vừa phát hiện thu giữ hàng trăm bộ kit test nhanh COVID-19 không có hóa đơn chứng tử.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 6 tháng 11, lực lượng công an phát hiện một đối tượng sinh năm 1993.
Đang có hành vi bán 200 bộ kit test nhanh COVID-19 cho một đối tượng sinh năm 1997 với giá là 20 triệu 500 nghìn đồng.
Thời điểm kiểm tra, đối tượng trên không cung cấp được hóa đơn chứng từ kèm theo số hàng hóa.
Trước đó vào ngày 5 tháng 11, lực lượng chức năng cũng phát hiện chủ của một cửa.
Hàng mỹ phẩm trên địa bàn đang có hành vi giao bán 50 bộ kit test nhanh COVID-19 với giá là 5 triệu 200 nghìn đồng.
Mà không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại một số tỉnh thành phố như Hà Nội, Quảng Ninh, Bắc Giang, Bình Thuận, Cà Mau.
Những ngày này, dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp hơn với số lượng ca mắc mới tăng cao.
Một trong những tỉnh giữ vững màu xanh lâu nhất là tỉnh Cao Bằng.
Thì đến sáng ngày hôm nay cũng đã ghi nhận trường hợp thứ hai dương tính với SARS-CoV-2.
Theo các chuyên gia, nguy cơ bùng phát dịch vẫn rất cao nếu như chúng ta không chuẩn bị đầy đủ và ứng phó quyết liệt.
Trong khi đó, tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, sáng nay gần 3.000 học sinh từ lớp 10 đến lớp 12.
Của trường trung học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Bùi Thị Xuân đã được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước khi tiêm, nhân viên trung tâm y tế thành phố Biên Hòa đã thông tin tới học sinh những điều cần lưu ý.
Khi tiêm vaccine phòng covid mười chín, nhất là những phản ứng sau tiêm có thể có và cách xử lý.
Sau khi tiêm cho học sinh trường trung học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Bùi Thị Xuân.
Từ ngày mai 8 tháng 11, thành phố Biên Hòa sẽ tổ chức tiêm đồng loạt cho hơn 15.700 học sinh bậc trung học phổ thông trên địa bàn.
Theo kế hoạch, trong 3 ngày, mùng 7, mùng 8 và mùng 9 tháng 11, tỉnh Đồng Nai sẽ tiêm khoảng 97.000 liều vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Việc tiêm vaccine cho trẻ em sẽ được tổ.
Chức tại trường học hoặc cơ sở phù hợp đảm bảo an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch COVID-19.
Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt tạm giam 4 bị can.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng rigvip.
Thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban và Vũ Nhân Tình.
Hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố 9 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng rigvip.
Qua điều tra xác định từ tháng 5 năm 2016, Ban đã lập tài khoản ric và trở thành đại lý cấp hai.
Của Hà Văn Thắng, chú tại tỉnh Bắc Giang, hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền giao dịch.
Mua bán điểm ric với đại lý cấp 1 và người đánh bạc.
Tổng số tiền giao dịch giữa Ban và Thắng khoảng 89 tỷ đồng, trong đó Ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Trí Thanh, sinh năm 1996.
Chú tại xã An Thạch Trung, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó Thanh cùng một số người bạn đến nhà ông Trần Phú Châu ở cùng địa phương để nhậu.
Trong lúc mọi người đang nhậu thì Nguyễn Văn Mao là hàng xóm của ông Châu đã điều khiển xe mô tô.
Ngang nhà, nẹt bô lớn tiếng. Lúc sau, Thanh, ông Châu và mấy người bạn nhậu cùng nhau kéo đến nhà của ông Mao để nói chuyện.
Trong lúc lời qua tiếng lại xảy ra xô xát, Thanh đã dùng gạch vung vào trán của Mao đã khiến cho ông Mao ngất xỉu.
Mau được người nhà đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 13%.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Ubnd tỉnh vừa có văn bản hỏa tốc về việc cách ly F0 tại nhà trên phạm vi toàn tỉnh.
Nhằm chủ động giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung, cơ sở y tế đang điều trị bệnh nhân COVID-19 trong địa bàn.
Người nhiễm COVID-19 có thể tự chăm sóc bản thân và liên lạc với nhân viên y tế hoặc phải có người có khả năng chăm sóc.

Nhà đối với trường hợp F không triệu chứng là 10 ngày.
Có kết quả xét nghiệm PCR hoặc test nhanh ngày thứ 10 âm tính.
Đối với F có triệu chứng nhẹ là 14 ngày, có kết quả xét nghiệm PCR hoặc test nhanh ngày thứ 14 là âm tính.
Sau đó người bệnh tự theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 7 ngày sau khi kết thúc cách ly điều trị tại nhà.
F cách ly tại nhà phải tuân thủ các quy định về cách ly y tế.
Luôn thực hiện 5K, khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng pc covid.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng đang khẩn trương.
Thành lập các trạm y tế lưu động để thích ứng với tình hình mới.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 đang ngày càng gia tăng.
Thì nhiều địa phương đã điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch.
Ghi nhận 269 trường hợp mắc covid mười chín chỉ trong 10 ngày.
Trong đó ổ dịch tại huyện Yên Thế có 87 trường hợp với nhiều ca do lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Tỉnh Bắc Giang đã thiết lập vùng phong tỏa, cách ly y tế toàn bộ huyện Yên Thế.
Từ 18 h tối ngày.
6 tháng mười một để phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế cũng quyết định điều chỉnh.
Một số biện pháp phòng chống dịch từ giờ ngày 7 tháng 11 để kiềm chế, kiểm soát có hiệu quả sự lây lan.
Chủ động ngăn chặn ứng phó với dịch bệnh trên địa bàn toàn tỉnh.
Và bảo vệ tốt nhất cho sức khỏe tính mạng của người dân.
Tại tỉnh Bình Thuận, từ 0 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 11.
Thành phố Phan Thiết đã lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch ở các cửa ngõ ra vào thành phố.
Kiểm tra căn nhà cấp 4 ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an đã phát hiện 9 nam nữ đang sử dụng ma túy.
Trong đó có người đã dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 11, công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đã ập vào kiểm tra.
Một căn nhà tại khu phố 4C đã phát hiện 4 nam 5 nữ đang tụ tập bay lắc trong tiếng nhạc lớn.
Trong nhóm này có người dương tính với SARS cov hai.
Bước đầu điều tra, công an xác định vào đêm ngày 4 tháng 11.
Nhóm của Đinh Nam Bình đã đi hát karaoke chui ở phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Trong lúc cả nhóm sử dụng ma túy thì bị chủ quán phát hiện nên ngừng phục vụ.
Được nhân viên của quán giới thiệu, nhóm này đến thuê căn nhà nêu trên của Nguyễn Thúy Hằng.
với giá 3 triệu đồng để tiếp tục bay lắc vào dạng sáng ngày 5 tháng 11.
Hằng còn gọi bốn cô gái tới chơi cùng với khách với giá 400.000 đồng một giờ.
Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt tạm giam 4 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trái phép.
Qua game bài đổi thưởng rigvip thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban và Vũ Nhân Tình.
Hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng rigvip.
Qua điều tra xác định từ tháng 5 năm 2016, Ban đã lập tài khoản ric và trở thành đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng.
Trú tại tỉnh Bắc Giang, hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền giao dịch mua bán điểm ric.
Với đại lý cấp một và người đánh bạc.
Tổng số tiền giao dịch giữa Ban và Thắng là khoảng 89 tỷ đồng, trong đó Ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.
Còn tại Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa khởi tố hai cha con là.
Võ Thanh Tuấn và Võ Lâm Tài cùng chú tại huyện Bình Sơn về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó trên đoạn đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi thuộc thôn Đông Thuận, xã Bình Trung.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang hai đối tượng đang nhận thùng hàng từ một xe ô tô.
Qua kiểm tra trong thùng hàng là nồi cơm điện có hai túi ma túy đá lớn được giấu kỹ trong đáy nồi.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng liên quan với một số đối tượng khác trong đường dây ma túy này.
Liên tiếp hai vụ tai nạn đã xảy ra vào tối qua ngày 6 tháng 11 trên đường DT 741 đoạn qua ấp 2 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể là vào khoảng 21 h 15 phút tối, Võ Văn Hưng trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, điều khiển xe máy lưu thông trong trời mưa trên đường DT 749.
thì bất ngờ tông trực diện vào đuôi xe tải lưu thông cùng.
Chiều phía trước, cú tông mạnh, nam thanh niên tử vong.
Vài phút sau khi lực lượng chức năng đang bảo vệ hiện trường vụ tai nạn thì một nam thanh niên điều khiển xe máy lưu thông cùng chiều với xe tải.
Do không chú ý quan sát nên đã tông thẳng vào chiếc xe máy công vụ đang dựng tại hiện trường.
Cú tông mạnh đã khiến cho cả hai chiếc xe máy bị văng lên phía trước, nam thanh niên ngã ra đường bị thương nặng và được người dân đưa đi cấp cứu.
Chiều ngày 6 tháng 11, ngành chức năng tp Hcm cho biết trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 đang có chiều hướng gia tăng trong những ngày qua.
Các đơn vị liên quan đã đến thực hiện công tác giám sát thực địa tại xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm.
Đây là hai địa bàn có nhiều điểm tiếp giáp với các quận huyện và tỉnh khác, có nhiều khu công nghiệp và nhà trọ dân cư đông.
pc covid. Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng đang khẩn trương thành lập các trạm y tế lưu động để thích ứng với tình hình mới.